Thưa quý vị, do dịch bệnh COVID-19 vẫn đang khó lường và để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn phòng chống dịch trong ngày lễ Giáng sinh năm 2021.
Lực lượng chức năng đã triển khai các biện pháp kiểm soát chặt chẽ người ra vào khu vực nhà thờ.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay từ 17h30, hàng loạt barrier rào chắn đã được dựng lên như thế này.
Từng người ra vào đều được kiểm soát chặt chẽ.
Do dịch bệnh đang diễn biến phức tạp nên người được phép vào khu vực nhà thờ cũng phải đáp ứng những điều kiện nhất định. Đối với các cái chốt kiểm soát người và phương tiện vào trong khu vực bảo vệ thì sẽ chỉ cho những công dân có thẻ chứng minh là đang cư trú tạm trú địa chỉ trong khu vực bảo vệ, ví dụ như là thể hiện bằng căn cước công dân. Đấy, ngoài ra là những người có giấy mời của phía nhà thờ là sẽ được phép vào khi đã xuất trình được giấy mời.
Mặc dù có giấy mời, song người dân phải có giấy xác nhận âm tính với covid mười chín.
Nếu như không có giấy xác nhận thì phải test sàng lọc.
Lực lượng chức năng đã lên các kịch bản ứng phó khi có tình huống xảy ra, tuyệt đối không để dịch bệnh lây lan. Chúng tôi cũng đã xây dựng phương án và cũng đã sẵn sàng bất trước mọi tình huống khi mà những người dân khi vào trong khu vực lễ đêm nhà thờ đêm Noel. Chúng tôi cũng đã thiết lập trạm y tế lưu động của phường Hàng Trống tại trường tiểu học Tràng An ngay trên trục tuyến phố nhà Trung.
Vào khu vực nhà thờ, nếu như có ca test sàng lọc Covid tại đây có dấu hiệu là nghi nhiễm, có kết quả dương tính thì chúng tôi sẽ đưa vào trạm y tế lưu động để tạm thời thu dung và cách ly với những người xung quanh.
Theo ghi nhận, tổng số giấy mời nhà thờ phát ra là 200 giấy mời và 150 thành viên ca đoàn.
Người dân khi di chuyển vào khu vực nhà thờ sẽ được lực lượng chức năng chốt trực bên trong nhắc nhở, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng tụ tập đông người.
Noel năm nay đối với mỗi người dân.
Đặc biệt là các bạn trẻ, tuy cảm thấy trống vắng, nhưng tất cả đều đồng lòng, chung sức cùng lực lượng chức năng kiểm soát dịch bệnh, đảm bảo an toàn lễ Giáng sinh.
lây làn dịch bệnh khó kiểm soát hơn để cho các lực lượng chức năng có thể kiểm soát tốt hơn dịch bệnh năm nay

Để cho các lực lượng chức năng có thể kiểm soát tốt hơn dịch bệnh năm nay.